Tiếp tục điều tra, củng cố hồ sơ, làm rõ vụ án mạng xảy ra vào rạng sáng ngày 24 tháng 1 trong căn biệt thự số 113 Quốc lộ 1A, phường 2, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang, khiến vợ chồng ông Lương Văn Đấu và bà Võ Thị Năm tử vong.
Trước đó, vào ngày 24 tháng 1, lực lượng công an đã hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường, truy tìm các dấu vết trong và ngoài hiện trường, cũng như tổ chức khám nghiệm tử thi, kiểm tra, trích xuất camera an ninh gắn trong biệt thự.

Trước đó vào hồi 20 h 50 phút ngày 22 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An phá thành công chuyên án 588C bắt giữ Nông Văn Cường, chú huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, lực lượng công an bắt thêm hai đối tượng là Phạm Hồng Sơn và Phan Thị Oanh là hai vợ chồng trú tại huyện Hưng Nguyên, Nghệ An, thu giữ hơn 800 triệu Việt Nam đồng, 3 điện thoại di động, một xe ô tô Hyundai, một xe máy Novo.
Để kịp thời động viên thành tích của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán, lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã biểu dương và trao thưởng 40 triệu đồng cho ban chuyên án.
Dịp này, Công an tỉnh Nghệ An cũng đã trao thưởng 5 triệu đồng cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Tiếp tục với một tin tức tại An Giang.
Mới đây, lực lượng công an thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên phát hiện bắt quả tang một vụ tàng trữ, mua bán pháo nổ tại tiệm tạp hóa của bà Phan Hồ Mỹ thuộc tổ 19, khóm Xuân Hòa, thị trấn Tịnh Biên.
Qua kiểm tra, lực lượng công an phát hiện và thu giữ khoảng 8 kg pháo nổ trong tiệm tạp hóa của bà Mỹ, gồm 59 viên pháo loại trái banh, 53 cây pháo hoa lớn, nhỏ, 121 bịch pháo xoáy, gần 200 hộp pháo nổ, pháo ném và hơn 10.800 viên pháo tỏi.
Tại cơ quan điều tra, bà Mỹ khai nhận số pháo trên bà mua từ một người ở Campuchia đem về bán dịp Tết kiếm lời, nhưng chưa kịp bán thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào lúc 22 giờ ngày 24 tháng 1, trên tuyến đường quốc lộ 51 thuộc huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe máy và xe ô tô, làm người điều khiển xe máy bị thương.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn, xe ô tô do anh Phan Hải Triều, 33 tuổi, trú tại quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Điều khiển lưu thông trên quốc lộ 51 theo hướng từ thành phố Vũng Tàu về thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lúc anh Triều dừng xe chờ đèn đỏ thì bị xe mô tô do anh Nguyễn Hoài Đức, 26 tuổi, trú huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị điều khiển, lưu thông cùng chiều từ phía sau đâm vào đuôi xe ô tô.
Cú va chạm mạnh đã làm kính chắn gió phía sau của xe ô tô bị vỡ vụn, đuôi xe biến dạng, xe mô tô cũng bị hư hỏng nặng.
Theo thông tin ban đầu từ các nhân chứng thì nguyên nhân dẫn đến tai nạn là do người điều khiển xe máy chạy tốc độ cao nên không làm chủ tay lái gây tai nạn.
Tin quốc tế, AFP và Tân Hoa Xã ngày hôm nay 25 tháng 1 đưa tin một vụ tấn công nghi là do đánh bom đã xảy ra tại tỉnh Say Som Baun thuộc miền trung của Lào, làm hai công nhân Trung Quốc bị thiệt mạng và một người khác bị thương.

Người bị mắc kẹt ở đảo Jeju của Hàn Quốc sau khi tuyết rơi dày khiến sân bay tại đây phải đóng cửa ngày thứ ba liên tiếp.
Kể từ ngày 23 tháng 1, hòn đảo nghỉ dưỡng nổi tiếng Jeju đã phải chứng kiến tuyết rơi dày kỷ lục và nhiệt độ giảm xuống mức âm 6,1 độ C.
Cuối tuần qua, gần 1.100 chuyến bay bị hủy với hàng nghìn người phải qua đêm tại sân bay.
Bộ Giao thông Hàn Quốc thông báo sân bay quốc tế Jeju sẽ đóng cửa vào lúc 20 giờ theo giờ địa phương do tuyết dày.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự 120 giây lúc 15 giờ của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt.